Trong khi Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế chỉ vừa bàn đến việc nên hay không nên di rời, bố trí tái định cư.
Thì hàng chục hộ dân sống trong bán kính 300 m từ mỏ đá xi măng Đồng Lâm ở xã Phong Xuân, huyện Phong Điền đã ồ ạt xây mới, cơi nới nhà cửa, tường rào.
Động thái này được chính quyền địa phương ví như một cuộc chạy đua để chờ đền bù khi nhà nước tiến hành giải tỏa, thu hồi đất.
Đây là những ngôi nhà vừa xây ở xã Phong Xuân, huyện Phong Điền.
Điều đáng ngạc nhiên là trong số những ngôi nhà này có cái vừa xây xong chỉ để đóng cửa bỏ không.
Một số khác lại trong hoàn cảnh xây vội đến mức không kịp chặt hạ cây trồng giải phóng mặt bằng.
Không chỉ xây nhà, bà con còn xây dựng tường, cơi nới mái che bên phải, bên trái, phía sau, phía trước.
Người dân ở đây giải thích việc xây cất này nhằm giải quyết nhu cầu sử dụng của các hộ gia đình.
Nghe thông tin là sẽ di dời trong nhà cửa trong phạm vi 300 mét quanh đê bao, thì có một số hộ dân là.
Có xây cất một số công trình bên cạnh nhà ở chính của họ.
Thì hiện nay xã cũng tích cực tuyên truyền vận động là vì việc chủ trương di dời các hộ dân này.
Thì chưa được cấp trên quyết định, cho nên việc di dời hay không là còn phụ thuộc cấp trên.
Và có tính toán trong thời gian dài, có tiến độ.
Đề nghị các hộ dân là không xây cất công trình sau này tránh lãng phí khi mà có chủ trương di dời.
Nguyên nhân của tình trạng trên là do nhiều năm qua, người dân sống trong vùng ảnh hưởng của hoạt động khai thác mỏ đá xi măng Đồng Lâm.
Nhà cửa người dân bị rung lắc dẫn đến nứt nẻ, đất đá bay vào ruộng lúa, khan hiếm nước sinh hoạt.
Trước thực trạng đó, chính quyền, người dân và nhà máy xi măng đã họp bàn, đưa ra nhiều phương án xử lý.
Trong đó có nguyện vọng được di rời ra khỏi vùng ảnh hưởng của người dân địa phương.
Trên cơ sở nguyện vọng của bà con cũng như là cái thống nhất chung của huyện cũng như là công ty cổ phần xi măng Đồng Lâm cũng đã có cái tờ trình kèm theo phương án báo cáo Ủy ban tỉnh.

Tỉnh cũng đang chỉ đạo cho Sở Tài nguyên Môi trường.
Chủ trì phối hợp với các sở ngành liên quan để có cái tham mưu đề xuất Ủy ban tỉnh trong thời gian sớm nhất.
Việc đi hay không đi, đến nay vẫn chưa có câu trả lời cuối cùng.
Và cứ mỗi ngày chờ đợi, chính quyền các cấp lại thêm một ngày lúng túng.
Vì không có căn cứ để buộc người dân dừng việc xây dựng.
Và nếu phải di rời, những công trình xây vội này sẽ thêm gánh nặng giải tỏa cho doanh nghiệp.
Nhà nước và thậm chí là của người dân.